Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Kết hợp với hội tụ gió ở tầng khí quyển trên cao đang suy yếu dần.
Do vậy trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi và có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ tăng nhẹ ở mức là 25 ba mươi năm độ, cảm giác oi nóng.
Sau đó từ đêm mai khi rãnh áp thấp bị nén, mưa rông sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Mưa lớn có khả năng sẽ gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng.
Thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất gây nguy hiểm.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay cũng như là ngày mai.
Chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt độ trưa chiều đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ đêm mai mưa rông cũng sẽ tăng mạnh trở lại với nhiều điểm có mưa vừa mưa to.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét và xa lở đất rất nguy hiểm.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn có nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 37 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây có thể vượt mức 38 độ.
Sau đó từ ngày 28, mưa rông trên khu vực sẽ tăng dần, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông tăng giúp cho nền nhiệt giảm đáng kể, nắng nóng tại đây sẽ thu hẹp dần.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Tiếp tục duy trì nắng nóng với mức nhiệt trưa chiều đạt ở ngưỡng là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Sau đó từ ngày 29 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Giúp cho nền nhiệt độ giảm trở lại.
Nắng nóng tại đây sẽ tạm thời chấm dứt.
Tại khu vực Tây Nguyên, trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Từ khoảng ngày 28 trở đi thì gió Tây Nam có xu hoạt động mạnh dần.
Do vậy mà mưa có xu hướng gia tăng trên khu vực.
Có khả năng sẽ xuất hiện mưa vừa và rông.
Cục bộ sẽ xảy ra mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc, sét và gió giật mạnh.
Gây ảnh hưởng lớn đến các hoạt động dân sinh.
Nên nhiệt độ không biến đổi quá lớn.
Khi đạt ở mức là 22 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Sau đó từ tối ngày 28 thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nền nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Giao động ở mức là 24 đến 33 độ.